Hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ý kiến trao đổi xung quanh chủ đề.
Doanh nghiệp thành phố và cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Tiếp đó, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện ứng dụng những tiện ích của Internet.
Vào những lớp học online, dạy kỹ năng sống sinh tồn cho giới trẻ trong các hoạt động như.
Đi phượt trải nghiệm, đi cắm trại dã ngoại ngoài thiên nhiên.
Tự bảo vệ mình trong các rủi ro đô thị như bắt cóc trẻ em, chống đuối nước hay trước tai nạn cháy nhà cao tầng, vân vân.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành chỉ thị 05 /CT về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm 2000.
Theo đó, các cơ quan đơn vị rà soát kỹ danh mục, đăng ký vốn theo nhu cầu và khả năng giải ngân.
Kiên quyết điều chỉnh giảm vốn nếu tiến độ thực hiện không đảm bảo.
Phấn đấu tỷ lệ giải ngân kế hoạch vốn cả năm đạt 100%.
Các dự án có kết quả giải ngân dưới 50% tính đến ngày 30 tháng 9 2018 mà không có lý do khách quan.
Điều chỉnh giảm toàn bộ vốn năm 2015.
Năm 2019, các cơ quan đơn vị chủ đầu tư phải tuân thủ nghiêm quy định của luật đấu thầu và nghị định có liên quan.
Đảm bảo nhà đầu tư đúng trình tự, thời gian quy định.
Các quận huyện thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng từng dự án.
Không để xảy ra tình trạng dự án được bố trí vốn nhưng chậm thực hiện, trình thẩm định.
Phê duyệt giá bồi thường dẫn đến chậm giải ngân vốn chi trả cho người dân.
Từ đầu năm đến nay, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất qua cửa khẩu thành phố ước đạt hơn 10 tỷ USD, tăng hơn 3,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trừ dầu thô, xuất khẩu của thành phố đã tăng 5,6% so với cùng kỳ 2017.
Nhóm hàng truyền thống là nông lâm thủy hải sản xuất khẩu đạt 1 tỷ 773 triệu USD.
Tăng 5,3% so với cùng kỳ và chiếm tỷ trọng 18,3%.
Trong đó, xuất khẩu gạo 342,5 triệu USD với 290,3 ngàn tấn, xuất khẩu cà phê đạt 303 triệu USD với 175,1 ngàn tấn.
Cao su đạt 166,5 triệu USD, hàng thủy hải sản đạt xấp xỉ 276 triệu USD.
Nhóm hàng công nghiệp dẫn đầu xuất khẩu đạt 7,1 tỷ USD, tăng 4,8% và chiếm tỷ trọng 73,5%.
Trong đó, xuất khẩu máy tính, sản phẩm điện tử.
Và linh kiện đạt trên 2,6 tỷ USD, hàng dệt may ước đạt 1,7 tỷ USD.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có 35 điểm bờ sông kênh rạch sạt lở, có các dự án kè chống sạt lở.
Để tiếp tục ứng phó tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình phòng chống sạt lở.
Nhằm kiểm soát và chủ động ứng phó trong tình trạng sụt lún, sạt lở trên địa bàn.
Trong năm 2018, thành phố tiếp tục triển khai thi công 10 dự án với 11 công trình có quy mô gần 5.000 mét kè bờ sông.
Kênh rạch tại các quận Bình Thạnh, Bình Chánh và huyện Cần Giờ.
Các quận huyện tổ chức vận động và hỗ trợ nhân dân di dời ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi tạm cư an toàn.
Kiên quyết không để người dân quay lại khu vực sạt lở, bảo vệ tài sản của hộ dân sau khi đã di dời.
Trong 16 chỉ tiêu cụ thể của chương trình giảm ô nhiễm môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh đến nay.
Thành phố mới chỉ có 4 chỉ tiêu hoàn thành, 12 chỉ tiêu còn lại tiếp tục thực hiện từ nay đến năm 2025.
Trong đó, vấn đề kiểm soát xử lý rác thải sinh hoạt vẫn chưa được thực hiện hiệu quả.
Bình quân mỗi ngày tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 8.300 tấn rác thải ra môi trường.
Nhưng phương pháp xử lý vẫn dừng lại ở mức độ chôn lấp.
Trong khi đó, việc tái chế, tái sử dụng vẫn chưa cao.
Không những vậy, việc thu gom và vận chuyển xử lý rác thải cũng còn nhiều hạn chế.
Do thiếu sự phối hợp giữa các đơn vị thu gom rác dân lập và thu gom rác chính quy.
Thành phố đề ra mục tiêu phải kiểm soát, ngăn chặn, cải thiện, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Do vậy, để thực hiện có hiệu quả các nhóm mục tiêu chương trình đề ra.
Cần phải tìm ra những giải pháp cụ thể, cốt lõi, trọng tâm bởi ô nhiễm môi trường.
Không chỉ thấy trước mắt mà còn để lại hậu quả lâu dài.
Trong giai đoạn 2016-2020, thành phố xác định ưu tiên đầu tư 172 dự án.
Với nhu cầu vốn xấp xỉ 324.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nguồn vốn ngân sách thành phố phân bổ để phát triển hạ tầng giao thông.
Hiện chỉ đạt mức 35% so với nhu cầu thực tế.
Ngoài ra, chi phí cho công tác giải phóng mặt bằng cũng rất lớn.
Chiếm tỷ trọng hơn 50% tổng mức đầu tư.
Riêng các dự án sử dụng nguồn vốn ODA và đầu tư theo hình thức PPP.
Hiện đã có sự điều chỉnh, thắt chặt hơn so với trước.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ của các dự án giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị từ nay đến năm 2000.
Cần ưu tiên đầu tư nguồn lực cho những dự án công trình phát triển giao thông.
Thực sự cấp bách.
Các sở ngành, địa phương cần phối hợp tốt hơn.
Thực hiện có hiệu quả 7 nhóm giải pháp kéo giảm ùn tắc giao thông.
Tai nạn giao thông theo kế hoạch đã đề ra.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Trên thế giới cũng như trong nước, gần đây.
Người ta nhắc nhiều tới cụm từ.
Làn sóng cách mạng công nghiệp 4.
Người ta cũng bàn nhiều tới những thuận lợi.
Cũng như thách thức từ làn sóng này.
Đối với các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Làn sóng này được hình thành do những tiến bộ vượt bậc của công nghệ.
Như trí tuệ nhân tạo, Internet of Things.
Hay điện toán đám mây, thực tại ảo, vân vân.
Do vậy, làn sóng cách mạng công nghiệp 4.
Đã trở thành đòi hỏi khách quan.
Các doanh nghiệp, các nền kinh tế.
Dù muốn hay không đều phải đón nhận.
Chuyển đổi và làm chủ theo những công nghệ mới.
Thành phố Hồ Chí Minh là linh hồn và đầu tàu.
Của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Nơi đây, các hoạt động kinh tế như sản xuất kinh doanh.
Thương mại dịch vụ, du lịch, xuất nhập khẩu.
Trung chuyển hàng hóa, v v diễn ra sôi động.
Với nhiều lợi thế và tiềm năng.
Với sự tiến bộ vượt bậc của công nghệ.
Hình thành nên cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Các doanh nghiệp thành phố nói riêng.
Nền kinh tế sản xuất và dịch vụ nói chung của thành phố.
Buộc phải nhận thức sâu sắc vấn đề của hiện thực.
Và chuyển đổi, nếu không chắc chắn sẽ mất đi.
Rất nhiều lợi thế cạnh tranh.
Đặc biệt trong vấn đề năng suất lao động.
Và tính nhạy bén trước biến động của thị trường.
Phải nói về cuộc cách mạng công nghiệp 4 chấm đó, đó đã diễn ra trước đây.
Cách đây mấy năm thì mình còn thấy nó âm thầm.
Bây giờ thì nó đã lộ dần rõ.
Cho nên các doanh nghiệp lớn hiện nay của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chuẩn bị vào cuộc hết rồi.
Chuẩn bị đổi mới công nghệ.
Tập trung vốn để tự động hóa.
Đối với doanh nghiệp mà vừa cũng đã bắt đầu quan tâm.
Đi tìm nguồn vốn để mà đổi mới công nghệ.
Tự động hóa.
Tại vì sứ mệnh của các doanh nghiệp hiện nay.
Ta không đi theo cái xu thế của toàn cầu.
Thì ta sẽ bị đào thải.
Thật sự là 4.0 là nói là chúng ta nói theo trào lưu thôi.
Chứ còn doanh nghiệp mà áp dụng 4.0 tôi nghĩ còn rất là hiếm.
Thậm chí chúng ta còn chưa có.
Áp dụng hết những cái mà do internet đem lại.
Tức là cuộc cách mạng 3.0.
Như hồi nãy trong hội thảo tôi có hỏi là.
Có bao nhiêu người có thể là thanh toán online.
Hoặc là sử dụng Facebook thành thạo để mà kết nối với khách hàng.
Thì số lượng nó thấp, có mà thấp.
Cái tâm thế nó chưa có như vậy thì làm sao mà bước vào 4.0 được.
Cái công nghệ 4.0 thì tôi cũng chỉ mới biết thời gian gần đây.
Thì doanh nghiệp của chúng tôi trong những năm gần đây.
Thì đã có những cái thay đổi lớn về nhà máy.
Đối với nhà máy thì chúng tôi đã đầu tư nhập một số các cái dây chuyền sản xuất tự động hóa.
Ví dụ như là cái dây chuyền sản xuất kem đánh răng.
Và cái dây chuyền này đó thì chúng tôi hoàn thiện.
Từ cái khâu.
Nạp nguyên liệu cho đến khâu thành phẩm.
Chỉ có khoảng 4 người nhân viên thì đã có thể vận hành được.
Với một cái công suất là 4.000 cái hộp kem đánh răng trong một giờ.
Trên thực tế.
Làn sóng cách mạng công nghiệp 4.0 không phải là một thách đố.
Mà đó là một yếu tố hết sức tích cực.
Với sự tham dự của công nghệ vào giải các bài toán mà trước đây chúng ta không giải được.
Ví dụ như mô hình sản xuất kinh doanh.
Mô hình nhân sự.
Dây chuyền sản xuất.
Phân phối sản phẩm.
Dự đoán rủi ro.
Cũng như những mô hình dự báo và khắc phục khủng hoảng.
Các doanh nghiệp.
Dù là sản xuất kinh doanh hay thương mại dịch vụ.
Đều trở thành các doanh nghiệp tri thức.
Và mang tính xã hội rất cao trong mô hình kinh doanh.
Với sự tham dự rất sâu của công nghệ thông tin.
Tính tự động hóa trong sản xuất và thương mại dịch vụ sẽ sinh ra mặt trái.
Đó là giảm nhân công.
Đó cũng là bài toán mà xã hội sẽ phải tính đến.
Đối với những cái doanh nghiệp mà có áp dụng công nghệ thông tin á, thì ban đầu thì mình lúc mà còn nhỏ thì chưa thấy nhiều, nhưng mà khi mà quy mô mà phát triển lớn hơn á, thì cái tốc độ tăng trưởng nó sẽ được nhân bản rất là nhanh. Và khi mà mình đã có một cái bệ phóng á, thì nó đi theo kiểu tốc độ luôn, có nghĩa là cùng một lúc mình có thể xử lý được rất là nhiều đơn hàng tại rất là nhiều nơi trên Việt Nam hoặc là thậm chí trên cả thế giới.
Chúng ta xưa nay có thể là làm việc hơi thủ công.
Nhưng mà đột ngột cái bây giờ phải sử dụng công nghệ.
Khi sử dụng công nghệ thì đương nhiên phải tối ưu hóa thời gian sản xuất.
Và tiết kiệm tiền lương nhân công.
Thì khi chúng ta có một công nghệ mới.
Thì nó dẫn tới một cái gọi là hệ lụy về xã hội.
Thì những người nhân công đó trước đây.
Đang làm việc ở trong nhà máy.
Thì đột ngột bị mất việc.
Hoặc không thể kiếm việc mới dễ dàng.
Về mặt xã hội thì mình cũng phải có trách nhiệm.
Đâu phải đơn giản là cái công nghiệp 4.
Nó chỉ giảm một phần lao động thôi.
Mà nó giảm từ 60 cho đến 90% lao động.
Nếu như trước đây dùng 1.000 người.
Thì bây giờ có thể dùng 100 người.
Thậm chí trước đây dùng 10 người.
Bây giờ dùng có một người.
Thì như vậy dôi cái lực lượng lao động ra như vậy.
Thì đòi hỏi là các doanh nghiệp.
Là phải mở rộng để sử dụng lao động.
Cũng như người lao động cần phải học tập.
Nâng cao cái chuyên môn về vấn đề tự động hóa.
Về sử dụng kỹ thuật số.
Thì nó mới thích ứng với vấn đề đó.
Một điều thuận lợi là hầu hết các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ở thành phố đều dựa trên những giá trị.
Cốt lõi của cuộc cách mạng 4.0.
Đối với những doanh nghiệp trẻ này.
Và xuất phát của họ chính là nút khởi động.
Của quá trình chuyển đổi số.
Tức là chuyển hóa tất cả các hoạt động trong doanh nghiệp.
Sang cho máy tính giải quyết.
Sau khi chuyển đổi số.
Sẽ là quá trình tự động hóa.
Trong cả quy trình sản xuất, phân phối, thương mại.
Để giúp doanh nghiệp tăng tốc.
Trên nền tảng của Tăng Tốc.
Lúc này, doanh nghiệp sẽ bước vào giai đoạn tri thức hóa.
Bước cuối để biến toàn doanh nghiệp.
Thành một cơ cấu hoàn chỉnh.
Nhận thức được thay đổi để bắt nhịp.
Với bước tiến công nghệ.
Và đầy đủ năng lực hoạt động trong một nền công nghiệp mới. Để ứng dụng.
để ứng dụng bốn
Thì đầu tiên chúng ta phải triển khai bước đầu tiên.
Là chúng tôi gọi một cái khái niệm mới hơn.
Nói rằng là chuyển đổi số chẳng hạn.
Có nghĩa là không phải chúng ta.
Chỉ đưa sản phẩm chúng ta lên internet bán.
Đưa lên website, đưa Facebook.
Mà chúng ta phải tư duy rằng là chúng ta chuyển.
Tất cả những cái mô hình kinh doanh.
Những hoạt động kinh doanh của công ty chúng ta.
Lên máy vi tính.
Sau khi chúng ta làm được cái điều đó.
Chúng ta đến một cái điều thứ hai.
Đó là chúng ta tự động hóa.
Tất cả những quy trình đơn giản nhất.
Trong những hoạt động của chúng ta.
Và máy tính giúp chúng ta là tự động hóa.
Xử lý những cái điều đó.
Sau khi chúng ta làm được cái bước gọi là tự động hóa rồi.
Và bước chuyển đổi số.
Sau đó chúng ta mới đến cái phần là tri thức hóa.
Những cái hoạt động đó làm sao để chúng ta.
Có thể hoạt động nó một cách gọi là tự động hơn.
Giúp máy tính tự quyết định những cái hoạt động.
Mà chúng ta nghĩ rằng là máy tính.
có thể quyết định một cách nhanh hơn chúng ta
Trong kinh doanh thì cái điều mà cái.
Người nào mà có khả năng kết nối với thị trường.
Càng rộng, càng lớn, càng mạnh, càng chặt chẽ.
Thì người độ thành công người đó càng cao.
Cái người nào mà càng kết nối ít.
Và không chặt chẽ.
Thì chúng ta mất đi thị trường.
Và chúng ta không có cái cơ hội.
Để chúng ta có thể đưa cái sản phẩm của chúng ta.
Đi xa và đi rộng được.
Đó là cái nguyên tắc căn bản.
Và nó tuyệt vời là khi mà 4.
Nó có những cái công nghệ.
Nó làm cho những cái doanh nghiệp.
Đôi khi chỉ cần mới khởi nghiệp thôi.
Anh ta có thể kết nối với lại.
Cả hàng chục các quốc gia.
Trên thế giới hàng trăm các công ty.
Trên thế giới.
Và có một cái lượng lao động trên toàn thế giới.
Mà làm freelance cho ảnh.
Tức là làm cộng sự cho các ảnh.
Để có thể hoạt động.
Một cách rất dễ.
Dễ dàng.
Để phục vụ cho cái nhu cầu.
Quản trị doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng áp dụng.
Một số các cái công nghệ.
Ví dụ như chúng tôi.
Sử dụng cái công nghệ WhatsApp.
Cho cái công việc là quản trị doanh nghiệp.
Chúng tôi đã áp dụng.
Các cái công nghệ như là Viber, Zalo.
Để quản lý.
Cái lực lượng nhân viên bán hàng.
Trong toàn quốc.
Đó là những cái công nghệ.
Mà chúng tôi có thể tiếp cận tốt.
Trong thời gian một vài năm gần đây.
Trước làn sóng cách mạng công nghiệp 4.
Sự hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Trong quá trình chuyển đổi số.
Tự động hóa và tri thức hóa, vân vân.
Sẽ cần nhà nước hỗ trợ về vốn.
Đào tạo nguồn nhân lực.
Cũng như bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Riêng với các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Sự hỗ trợ về cơ sở vật chất.
Cũng như các thủ tục pháp lý ban đầu.
Là tối quan trọng.
Bên cạnh đó.
Nhà nước cần giúp doanh nghiệp.
Giải bài toán lao động dôi dư.
Như chế độ chính sách.
Đào tạo lại nguồn nhân lực.
Với sự chuẩn bị kỹ càng của nhà nước.
Sự chủ động thay đổi.
Trong nhận thức của doanh nghiệp.
Chắc chắn chúng ta sẽ làm chủ.
Được lợi thế.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 lần này.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Một trong những ứng dụng.
Của kỷ nguyên Internet.
Là truyền được ngày một nhiều hơn.
Các thông tin cần thiết.
Đến cho tất cả mọi người.
Vào mọi lúc.
Và ở mọi nơi.
Giờ đây với một chiếc điện thoại thông minh.
Mọi người có thể tìm được đường đi trong rừng.
Hay trong một thành phố xa lạ.
Tìm được những chỉ dẫn cần thiết.
Trong các hoàn cảnh khẩn trương.
Và đưa những ứng dụng đó vào ngày một gần hơn.
Với đời sống sẽ vừa là một phân khúc.
Kinh doanh hiệu quả.
Vừa mang ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Đưa kinh doanh vào nhiều các hoạt động xã hội nhân văn.
Chính là đặc điểm của cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong xã hội hiện nay.
Nhu cầu đi phượt, một.
Thức du lịch trải nghiệm khám phá mạo hiểm.
Ở những người trẻ tăng cao.
Để tránh rủi ro.
Thì việc huấn luyện các kỹ năng sinh tồn là rất quan trọng.
Bên cạnh đó.
Với các em học sinh.
Thì việc huấn luyện các kỹ năng tự phòng vệ.
Khi bị đe dọa bắt cóc, cháy nổ nhà cao tầng.
Hay đuối nước v v cũng rất cần thiết.
Nhu cầu này đã và sẽ tạo ra.
Một phân khúc thị trường hấp dẫn.
Và có ý nghĩa đối với xã hội.
Hiện nay giới trẻ đi phượt theo phong trào.
Mà họ không được chuẩn bị kỹ.
Do đó chúng tôi thành lập công ty KNST Corp.
Với mục tiêu là.
Trang bị cho thanh thiếu niên.
Đi phượt, những kỹ năng cần thiết và quan trọng.
Thậm chí là.
Những cái kỹ năng mà các em ở trong thành phố.
Ví dụ như về.
Tệ nạn như bắt cóc nè.
Khi mà các em bị bắt cóc.
Thì các em có biết cách.
Như thế nào để liên lạc cầu cứu.
Hay là làm cho những người xung quanh.
Họ chú ý về vấn đề.
Cháy nhà cao tầng.
Người dân họ không được trang bị.
Những cái kiến thức.
Và kỹ năng cần thiết.
Để khi mà xảy ra những cái đám cháy gì.
Họ biết cách họ thoát ra.
Cho nên là chúng tôi.
Mong muốn trang bị cho những người dân.
Những trẻ em học sinh.
Được những cái kiến thức và kỹ năng như vậy.
Việc huấn luyện các kỹ năng sinh tồn.
Khi đi du lịch mạo hiểm.
Đi dã ngoại cắm trại.
Hay trước các mối hiểm họa đe dọa như lạc đường.
Bị bắt cóc, cháy nổ, đuối nước, v v.
Đối với giới trẻ.
Cần những video hướng dẫn sinh động, cụ thể.
Những đoạn video này.
Cùng với sự hướng dẫn.
Chỉ dẫn của các huấn luyện viên.
Được đưa lên không gian mạng.
Và được truy cập dễ dàng.
Từ các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Thực sự sẽ là những lớp học online hiệu quả.
Và tiết kiệm chi phí tối đa.
Cũng như những chỉ dẫn thoát hiểm quan trọng.
Chúng ta nếu mà huấn luyện.
Tổ chức huấn luyện.
Thì ở một cái khu vực nào đó thôi.
Rất là hạn chế.
Nếu chúng ta ứng dụng công nghệ 4.
Sử dụng mạng internet.
Sử dụng website huấn luyện online.
Thì tất cả những học viên ở.
Khắp các nơi.
Yang.
Trên đất nước của chúng ta.
Có thể vào đó để học.
Cho nên chúng tôi nhận thấy điều đó.
Và chúng tôi đã đang triển khai.
Những cái khóa học online.
Các học viên có thể lên trên website của chúng tôi.
Nhìn thấy những cái khóa học online.
Và cảm thấy muốn học khóa học nào.
Và chúng tôi ứng dụng.
Có thể là dùng những cái thẻ cào.
Những cái thẻ cào điện thoại.
Rất là đơn giản.
Thẻ cào điện thoại.
Và có thể mở cái khóa học đó.
Học trực tiếp trên mạng.
So với những cách mở lớp trước đây.
Truyền thống trước đây.
Thì như vậy thì nó sẽ tiện lợi hơn.
Là tất cả các bạn có thể sử dụng.
Qua điện thoại.
Có thể đi bất cứ nơi đâu. Có.
Vào bất cứ thời gian nào.
Mình thuận tiện.
Ví dụ những cái giờ mà ngoài giờ học của các bạn.
Hoặc là những anh chị muốn đi phượt.
Và họ sẽ lên cái kế hoạch.
Trong cái thời gian đó.
Mình có thể lên.
Để mình xem những cái kỹ năng đó.
Thì nó sẽ nhanh, thuận tiện hơn.
Về vấn đề bản quyền.
Thì chúng tôi hiện nay.
Những video chúng tôi up lên.
Là chúng tôi dùng một cái.
Một cái server riêng.
Chỉ dành cho những cái học viên đăng ký.
Họ có thể họ vào.
Chúng ta cũng không thể tránh được.
Cái việc mà.
Khi mà họ download.
Họ có thể họ chia sẻ.
Cho những người thân bạn bè của họ.
Nhưng mà thật ra.
Đó là một cái.
Một cái sự chia sẻ nho nhỏ thôi.
Đối với chúng tôi.
Không thành vấn đề.
Chia sẻ cho người khác.
Cũng là một điều tốt.
Để giúp họ.
Có được những cái kỹ năng.
Đó là cũng là một điều hay.
Vâng, thưa quý vị.
Thưa các bạn.
Phóng sự về ứng dụng.
Những tiện ích.
Của công nghệ Internet.
Trong việc huấn luyện.
Những kỹ năng sinh tồn.
Cho mọi người.
Đặc biệt là cho giới trẻ.
Trong những hoàn cảnh khẩn trương.
Một phân khúc thị trường.
Trong kinh doanh.
Cũng là một công việc.
Mang lại nhiều ý nghĩa.
Cho xã hội.
Đã tạm khép lại.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa.
Chúng tôi xin cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Xin quý vị và các bạn.
Liên lạc qua hộp thư.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong lần phát sóng tiếp theo.
hẹn gặp lại quý vị